Ngày 22 tháng 11 tại xã Trường Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng cấp quốc gia năm hai nghìn.
Theo kịch bản, các lực lượng tham gia diễn tập đã triển khai các tình huống theo đúng chương trình, bám sát tình hình và điều kiện thực tế của địa phương.
Phối hợp giữa các lực lượng bảo đảm yêu cầu, qua đó giúp các địa phương đơn vị chú trọng trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Chủ động phòng cháy chữa cháy rừng theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ.